Tống Thị Bạch Lan cùng con nuôi là Tống Võ Minh Quân, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 10 bánh heroin trọng lượng 3,6 kg tại khu vực kênh Tàu Hũ.
Tại cơ quan công an, Lan khai nhận số ma túy trên nhận của một đối tượng vận chuyển từ Campuchia.
Bằng đường thủy về Việt Nam để tiêu thụ.